Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau cho biết là đến thời điểm hiện tại, trong tổng số hơn 43.500 hecta lâm phần rừng tràm và rừng các cụm đảo trên địa bàn tỉnh.
Thì đã có hơn 39.000 ha diện tích báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm, nguy cơ xảy ra cháy là bất cứ lúc nào.
Diện tích báo cháy cấp 5 tập trung nhiều nhất trên lâm phần thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ với hơn 17.430 ha và vườn quốc gia U Minh Hạ với hơn 6.100 ha.
Hiện nay thì chính quyền và cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đang khẩn trương và quyết liệt các mặt công tác phòng chống cháy rừng, đặc biệt là thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ, tăng cường lực lượng ứng trực, canh lửa và chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện máy móc.